Để kịp thời ngăn chặn, từng bước đẩy lùi tệ nạn ma túy ra khỏi cộng đồng, thì việc xây dựng xã, phường, thị trấn không có tệ nạn ma túy có vai trò quan trọng, vừa huy động mạnh mẽ sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền địa phương và sức mạnh tổng hợp của toàn dân, tham gia phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh vô hiệu hóa tội phạm, tệ nạn xã hội liên quan đến ma túy.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã vùng cao Sa Dê Phìn, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu.
Sa Dê Phìn, một xã vùng cao của huyện Sìn Hồ có dân số chủ yếu là đồng bào dân tộc Mông. Trước đây, tình trạng nghiện hút buôn bán, tái trồng cây thuốc phiện diễn biến rất phức tạp. Nhờ sự vào cuộc quyết liệt của các ban ngành mà nòng cốt là lực lượng công an nhân dân xuống tận từng ngõ, gõ từng nhà, tuyên truyền mà đến nay tệ nạn ma túy đã được kiểm soát.
Đảng, nhà nước, thế rồi cán bộ công an rồi chính quyền.